Việt Nam có nền văn hóa đa dạng, giàu bản sắc dân tộc, bảo tồn và phát huy giá trị di sản gắn với phát triển du lịch là hướng đi bền vững, đặc biệt đối với đồng bào dân tộc thiểu số.